Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay giá bất động sản đang tăng mạnh.
Nhiều hình thức môi giới mua bán nhà ở xã hội khiến người mua bị ép giá tới hàng trăm triệu đồng.
Ngân hàng Nhà nước đang có động thái hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi.
Đáng chú ý, việc tăng giá điện đang khiến cho nhiều mặt hàng tăng giá là những nội dung chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, kể từ thời điểm dự án Vinhomes Gia Lâm đi vào triển khai và mở bán, giá đất ở đây đã tăng giá theo.
Ngoài ra, đất đai tại các khu vực lân cận đang tăng giá nhanh cũng khiến giá đất tại Gia Lâm tăng trung bình từ 10 đến 15%.
Từ tháng 3, tại một số khu vực, giá đất còn được đẩy lên cao với mức tăng có thể lên tới 50%.
Mặt bằng giá đất tại Gia Lâm hiện đang dao động ở mức trung bình từ 20 đến 50 triệu đồng một mét vuông tùy từng khu vực.
Đất có giá dưới 1,3 tỷ đồng có nhiều khách mua, tính thanh khoản giao dịch tốt.
Hiện tại thị trường Gia Lâm đang có những khu vực tăng giá đất mạnh, ăn theo kết cấu hạ tầng.
Khách hàng chủ yếu là các nhà đầu tư không chuyên.
Thời gian qua, dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tại 20 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và đời sống của người chăn nuôi lợn.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Xem xét miễn giảm lãi vay với những gia đình bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành văn bản số 1901 NHNNTG ngày 21 tháng 3.
Yêu cầu các tổ chức tín dụng và ngân hàng nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố.
Hỗ trợ khách hàng bị thiệt hại do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay, tiếp tục cho vay mới, khôi phục sản xuất sau dịch kết thúc.
Xử lý nợ đối với khách hàng bị thiệt hại về vốn vay theo quy định của Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước.
Mua sắm trên sàn thương mại điện tử đang được nhiều người dân lựa chọn bởi sự đa dạng và thuận tiện.
Tuy nhiên, thông báo sẽ thu phí thanh toán cho mỗi đơn hàng thành công từ ngày 1 tháng 4 của Shopee.
Một sàn thương mại điện tử miễn phí được nhiều người lựa chọn đang khiến cho cả người mua lẫn người bán lo ngại.
Từ ngày 1 tháng 4, với mỗi đơn hàng thành công, người bán sẽ phải chịu mức phí từ 1 đến 2.
Nếu người mua thanh toán khi nhận hàng hoặc bằng thẻ ATM, người bán sẽ phải chịu mức phí 1%.
Nếu thanh toán bằng thẻ tiến dụng ghi nợ hoặc trả góp bằng thẻ tiến dụng, mức phí là 2%.
Sau thông báo của Shopee, động thái đầu tiên của hàng loạt tiểu thương là tăng giá bán sản phẩm lên ít nhất từ 1 đến 2% để bù vào khoản phí.
Việc đảm bảo an toàn luôn là mục tiêu hàng đầu của các nhà cung cấp ví điện tử trên điện thoại di động.
Thế nhưng các vụ lừa đảo mất tiền trong ví thì vẫn thường xuyên xảy ra.
Người dùng nên cảnh giác và chú ý bảo mật với ví điện tử trên ngân hàng trực tuyến.
Người dùng cần lưu ý là không có bất cứ ai có quyền yêu cầu người dùng cung cấp mã OTP, kể cả các giao dịch viên.
Vì thế với mọi yêu cầu cung cấp mã OTP nhanh nhất đều mang dấu hiệu lừa đảo.
Chủ thẻ nên cảnh giác, không giao OTP hoặc số tài khoản cho người khác.
Nhiều dự án nhà ở xã hội đang được giao bán với mức giá chênh lên tới hàng trăm triệu đồng.
Môi giới còn cam kết chạy hồ sơ đảm bảo mua được nhà.
Các sàn giao dịch điện tử đăng thông tin cò mồi trục lợi nhưng không bị xử lý.
Khiến những căn hộ đủ điều kiện mua theo dạng nhà ở xã hội có tình trạng mua đi bán lại để hưởng tiền tranh lệch.
Người có suất mua nhà sẽ thông qua cò để bán lại hoặc môi giới chủ động tìm đến người có suất để đề nghị mua.
Theo quy định, sau 5 năm, người mua nhà ở xã hội mới được chuyển nhượng lại.
Như vậy người mua lại phải mất 5 năm để hợp thức hóa số tiền bỏ ra và được cấp sổ đỏ.
Ngoài ra, khi mua bán thương mại sau 5 năm, người mua phải trả thêm tiền sử dụng đất do không được hưởng ưu đãi nữa.
Việc tăng giá điện lên mức 8,36%, tức 1.864,44 đồng một kwh.
Chưa bao gồm thuế VAT từ ngày 20 tháng 3 năm 2019.
Khiến nhiều doanh nghiệp sản xuất lập tức điều chỉnh giá bán.
Bên cạnh đó, các mặt hàng thiết yếu đã được nhiều doanh nghiệp đưa ra lộ trình tăng giá từ 5 đến 10% trong thời gian tới.
Nhiều nhà sản xuất đã công bố tăng giá xi măng bao từ 50.000 đồng một tấn và xi măng rời tăng 40.000 đồng một tấn.
áp dụng từ ngày một tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Ngoài ra giá điện tăng khiến giá gạo tăng khoảng 200 ba trăm linh đồng một kg.
Việc tăng giá điện lần này cũng khiến các hệ thống siêu thị đang tính toán để tăng giá đồng loạt các mặt hàng.
Trong một tháng nữa.
với lý do chi phí tiền điện trung bình của mỗi siêu thị hơn 1 tỷ đồng mỗi tháng. Thưa quý vị và các bạn, hãy đón xem Nhịp sống kinh tế vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân để có những thông tin mới nhất và thiết thực với đời sống.